các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Từ ngày 1 tháng 10, người dân có thể đi lại bình thường trong phạm vi tp hcm.
Người dân trong quá trình lưu thông cần chuẩn bị mã QR khai báo di chuyển tại ứng dụng VNeID và lịch sử tiêm chủng vaccine hoặc là F đã khỏi bệnh đủ điều kiện lưu thông.
Tuy nhiên, mặc dù thành phố không kiểm soát lưu thông bằng các chốt cố định nhưng vẫn tổ chức các chốt kiểm soát lưu động, tuần tra đột xuất ngẫu nhiên trên đường.
Nếu khi kiểm tra người nào ra đường không có lý do chính đáng thì vẫn bị xử lý theo quy định, ông Hoan nói.
Trao đổi về việc người lao động ở khu vực giáp danh di chuyển lên tp hcm làm việc và ngược lại như thế nào.
Ông Võ Văn Hoan cho rằng hiện nay Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai dù xác định là tâm điểm của dịch nhưng cũng là trung tâm sản xuất công nghiệp quan trọng của phía Nam.
Những hoạt động sản xuất tại tp hcm có sự liên kết chặt chẽ với các địa phương giáp danh.
Để tạo điều kiện cho lao động từ các địa phương này đến tp hcm làm việc bằng xe cá nhân và ngược lại.
Thành phố đã phối hợp với địa phương thống nhất điều.
Kiện cho lao động lưu thông.
Cụ thể, người lao động được tiêm vaccine có đăng ký đi đường bằng mã QR để xuất trình tại các chốt.
Ngoài ra, thành phố cũng phối hợp với các địa phương và doanh nghiệp tổ chức xe đưa rước công dân để đảm bảo an toàn.
Thành phố đã trải qua 4 tháng giãn cách xã hội, người dân và chính quyền dốc toàn lực để chống đại dịch.
Thành phố cũng nhận được nhiều sự hỗ trợ từ trung ương về lực lượng y bác sĩ, máy móc, thiết bị y tế.
Cùng với đó là sự chung sức đồng lòng của người dân và chính quyền thành phố.
Cả hệ thống chính trị vào cuộc để quyết liệt nhất, đồng thời có sự đóng góp của doanh nghiệp.
Thành phố đang đứng trước sự lựa chọn phòng chống dịch và phục hồi, phát triển kinh tế.
Đây là hai mặt trận mà thành phố phải đối mặt.
Giải thích rõ hơn, ông Hoan cho rằng cả hai mặt trận này có mối liên hệ hỗ trợ lẫn nhau.
Do vậy, thành phố sẽ vẫn chống dịch linh hoạt nhưng vẫn giải quyết việc phát triển kinh tế theo các nhiệm vụ trọng tâm.
Để làm được điều đó, ông Hoan cho biết thành phố phải thực hiện một chỉ thị mới, đó là chỉ thị 18.
Tuy nhiên, trong buổi sáng đầu tiên nới lỏng giãn cách, người dân ra đường đã đông và nhộn nhịp hơn hẳn.
Các tổ tuần tra cảnh sát giao thông, công an các quận, phường chuyển từ kiểm soát tại chốt.
Sang hình thức tuần tra lưu động, kiểm tra ngẫu nhiên.
Vậy trong buổi sáng ngày đầu nới lỏng giãn cách, cảnh sát giao thông Thành phố Hồ Chí Minh xử phạt người ra đường khi không cần thiết như thế nào?
Trả lời cho vấn đề trên, Thiếu tá Phan Phạm Anh Tài, đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận 3 cho biết.
Vào buổi sáng đầu tiên nới lỏng, đường phố dần đông đúc trở lại trong trạng thái bình thường mới.
Lực lượng cảnh sát giao thông tham gia vào 5 tổ tuần tra, một tổ hình sự đặc nhiệm, một tổ tuần tra 365.
Theo đó, các lực lượng sẽ tuần tra lưu động trên đường, yêu cầu dừng xe kiểm tra ngẫu nhiên người tham gia giao thông.
Về thẻ xanh covid mười chín, chứng nhận tiêm ngừa hoặc giấy chứng nhận là F đã điều trị xong trong 180 ngày.
Người dân thành phố đa số đã trích ngừa nên khi kiểm tra đều đáp ứng điều kiện lưu thông.
Được cảnh sát giao thông mời tiếp tục tham gia giao thông.
Hơn nữa, về ý thức phòng dịch của người dân thành phố, phần đông người dân ra đường đều chấp hành tốt các quy định.
Đáp ứng yêu cầu, riêng đối với các ngành nghề kinh doanh thì đang mở cửa từng bước.
Ở lĩnh vực nào vi phạm thì liên ngành sẽ xử phạt.
Đội trưởng Cảnh sát giao thông trật tự Công an quận 3 thông tin, lãnh đạo đội Cảnh sát giao thông trật tự Công an quận 4 cho hay.
Cảnh sát giao thông của quận tham gia tuần tra cùng 3 tổ của công an quận, một tổ cảnh sát giao thông tuần tra độc lập.
Trong sáng mùng 1 tháng 10, cảnh sát giao thông tập trung tuần tra nhắc nhở người dân.
Định chạy xe tự phát về quê, quay lại nơi xuất phát, nhắc nhở người dân lúc này không được rời khỏi tp hcm.
Tại quận Bình Thạnh, đội cảnh sát giao thông trật tự cũng có 8 tổ tuần tra kiểm soát lưu động trên đường và kiểm tra.
Xử lý các vi phạm ở lĩnh vực y tế, giao thông kết hợp tuyên truyền.
Trường hợp phát hiện người dân định chạy xe máy về quê lúc này, cảnh sát giao thông sẽ mời về công an phường.
Hướng dẫn cách đăng ký để được địa phương tổ chức đón về quê.
Cảnh sát giao thông Bình Thạnh tập trung vào công tác phòng chống tội phạm sau giãn cách.
Những ngày này, lượng xe ra đường cũng đông hơn nên cảnh sát giao thông còn phải đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phòng tránh tai nạn giao thông.
Lãnh đạo cảnh sát giao thông trật tự công an quận Bình Thạnh chia sẻ.
Lãnh đạo một đội cảnh sát giao thông ở khu vực nội thành chia sẻ.
Sáng nay, cảnh sát giao thông chủ yếu tuần tra nhắc nhở, xử lý các vi phạm về giao thông, y tế.
Như Nghị định 117 vẫn làm từ trước tới nay với người dân tụ tập không đeo khẩu trang.
Còn xử phạt ra đường khi không cần thiết sẽ chờ khi chỉ thị mới của thành phố chính thức được ban hành mới có căn cứ để xử lý.
Theo chân đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Tân Bình, khi dừng xe hỏi người dân.
Đi đâu đây? Lộ trình của anh chị thế nào?
Sau đó kiểm tra thẻ xanh covid của người dân, nếu mới tiêm một mũi mà sau 14 ngày thì đủ điều kiện.
Trung tá Bùi Ngọc Dầu, đội trưởng đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Tân Bình giải thích.
Từ 18 h ngày 30 tháng 9, cảnh sát giao thông thay vì kiểm soát tại chốt sẽ chuyển sang trạng thái tuần tra lưu động.
Cảnh sát giao thông vẫn xử phạt người dân ra đường khi không cần thiết.
Ra đường khi không cần thiết ở đây, người dân không nằm trong nhóm đối tượng được phép lưu thông ra đường.
Cụ thể, Trung tá Bùi Ngọc Dầu nói.
Theo quy định, người dân khi tham gia lưu thông trên địa bàn tp hcm sử dụng mã QR của ứng dụng VNeID.
Và ứng dụng y tế tp hcm có thể hiển thị lịch sử tiêm vaccine đến khi ứng dụng PC COVID chính thức đưa vào hoạt động.
Trường hợp không có mã qr xuất trình giấy tờ sau là f khỏi bệnh dưới 180 ngày.
Đã tiêm chủng ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi và ít nhất 14 ngày sau tiêm khi được cơ quan chức năng yêu cầu.
Tại buổi họp báo.
Của Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tp hcm, Phó Chủ tịch UBND tp Lê Hòa Bình cho biết.
Thành phố sẽ có lộ trình từng bước mở cửa trở lại các hoạt động chứ không mở cửa ồ ạt.
Không để người dân đồng loạt ra đường mà phải có tính toán, có lộ trình.
Những người dưới 18 tuổi chủ yếu là học sinh chưa đến trường trở lại mà tiếp tục học trực tuyến.
Nhóm này cũng chưa thể sử dụng xe máy, do đó nếu không có việc cần thiết.
Người dưới 18 tuổi chưa được tiêm vaccine covid mười chín không nên ra đường.
Việc dạy học sẽ tiếp tục tổ chức theo hình thức gián tiếp trên môi trường internet qua truyền hình.
Từng bước củng cố các điều kiện để có thể kết hợp dạy học trực tiếp.
Các loại hình đào tạo cho người đã tiêm đủ vaccine có thể dạy học trực tiếp nếu đảm bảo các tiêu chí an toàn theo quy định.
Trong khi đó, với nhóm người lao động sinh sống tại khu vực giáp danh Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Di chuyển lên tp hcm làm việc và ngược lại.
Tp hcm sẽ phối hợp với các địa phương để có sự thống nhất về các điều kiện cho phép nhóm này được lưu thông.
Thông tin trên được Phó Chủ tịch Ubnd tp Hcm Võ Văn Hoan chia sẻ.
Trong chương trình live stream Dân hỏi thành phố trả lời diễn ra tối 30 tháng 9.
Theo ông Võ Văn Hoan, việc tạo điều kiện cho người lao động lưu thông để làm việc bình thường.
Dựa trên cơ sở nhóm này đã tiêm vaccine và có đăng ký đi đường bằng mã QR để xuất trình tại các chốt kiểm soát.
Điều kiện này áp dụng với những người lao động di chuyển bằng phương tiện cá nhân.
Ngoài ra, thành phố cũng phối hợp với các địa phương, doanh nghiệp tổ chức xe đưa đón công dân.
Chuyên gia đến nơi làm việc để đảm bảo an toàn.
Việc làm này nhằm kiểm soát người ra vào tp hcm và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Theo yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ.